Xe này đang rất phổ biến ở các tuyến phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhiều người tỏ ra thích thú khi có hẳn dịch vụ cho thuê xe điện cân bằng tại đây.
Sau vài câu chèo kéo, người đàn ông này đã thuyết phục được vị phụ huynh cho cháu bé sử dụng xe điện tự cân bằng.
Người vì lợi nhuận, người vì hiếu kỳ, chẳng ai quan tâm đến sự nguy hiểm đằng sau đó.
Đã có nhiều trường hợp tai nạn xảy ra khi sử dụng xe điện tự cân bằng.
Lúc vui chơi, người ta thường không lường được hậu quả sẽ xảy ra.

Chưa đi lần nào nên cũng thử thử thử xem là kiểu cái tính tò mò ấy, là thử thử được một lúc thì em đi được rồi. Đi được một.
Lúc thì bị ngã, lúc đấy là em cũng hơi choáng.
Và cố tình, cố tình.
Lúc đấy là em không nghĩ đến cái điều mà đảm bảo an toàn cho mình.
Nên là chỉ lúc ấy chỉ biết là đứng lên xe và thử thôi.
Để điều khiển loại xe này, người sử dụng phải để trọng lượng của mình.
Nghiêng về phía cần di chuyển. Vận tốc của nó có thể đạt đến 20 km trên giờ. Những bậc phụ huynh cho con em mình.

vận tốc của nó có thể đạt đến hai mươi km trên giờ
những bậc phụ huynh cho con em mình sử dụng